Liên quan đến trường hợp bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại Bệnh viện Quân y 110 Bắc Giang đã trốn viện và đi chuyến xe khách từ Bắc Giang đến Mỹ Đình, Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm nay, Giám đốc Sở Y tế Hà Giang cho biết là 25 trong tổng số 25 người có liên quan đến bệnh nhân trốn viện là hành khách, lái xe, phụ xe đã được lấy mẫu xét nghiệm và kết quả 25 trên 25 mẫu đều âm tính lần 1 với SARS-CoV-2.
Trước đó vào dạng sáng ngày 4 tháng 7, đối tượng F0 là Sùng Mi Quả, trú tại thị trấn Yên Minh, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang, đã trèo tường bỏ trốn khỏi khu cách ly và bắt xe khách của nhà xe Cầu Mè chạy tuyến Mỹ Đình, Hà Giang.
Đến 12 h 30 phút cùng ngày, chiếc xe khách trên di chuyển đến địa phận huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang thì đã bị công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với công an tỉnh Tuyên Quang dừng xe khách đưa vào vị trí an toàn phòng chống dịch.
Cũng theo thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội phối hợp với Trung tâm Y tế quận Nam Từ Liêm và các đơn vị liên quan đã điều tra xác minh được 11 trường hợp liên quan.
Trong đó có 2 trường hợp F1 từ khi bệnh nhân xuống xe đến khi lên xe đi Hà Giang, còn 4 trường hợp chưa liên hệ được.
Hiện các đơn vị chức năng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho hai trường hợp F1 tiếp xúc ở bến xe Mỹ Đình.
Liên hệ chuyển F1 đi cách ly tại khu cách ly tập trung Tứ Hiệp, phun khử khuẩn khu vực liên quan đến bến xe Mỹ Đình, cách ly y tế các trường hợp có liên quan tại nhà theo đúng quy định.